Thành phố Hà Nội bắt đầu áp dụng chỉ thị 16 CTTG của Thủ tướng Chính phủ.
Để tăng cường các biện pháp phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Phóng viên thời sự đã có buổi ghi nhận ngày đầu Hà Nội thực hiện giãn cách.
Theo ghi nhận của phóng viên, chỉ thị 16 ban hành vào đêm muộn nên khá nhiều người không biết.
Trên một số tuyến phố của phường Hàng Trống, một số người dân vẫn đi tập thể dục sớm.
Hoặc đi dạo cùng thú cưng.
Có những trường hợp, lực lượng chức năng đã phải tiến hành xử phạt như thế này.
vốn trường hợp là ra ngoài đường khi không được cần thiết cụ thể là tập thể dục

Cho đi. Thế hôm nay sáng giờ tôi bảo thôi.
Tạnh thì tôi cho nó ra một tí rồi tôi cho về thế thôi chứ tôi không biết thì giờ ra kia thì cái bác ngồi ở chỗ quán, cái bác bảo là hôm nay người ta cấm rồi. Trong sáng ngày 24 tháng 7, Công an phường Hàng Trống đã tuần tra kiểm soát và phát hiện 4 trường hợp là ra ngoài đường khi không có việc cần thiết, cụ thể là tập thể dục. Công an phường đã mời về công an phường và mời cơ quan y tế sang xử lý vi phạm hành chính theo đúng quy định của pháp luật. Thông báo của Ban chỉ đạo phòng chống dịch quận Hoàn Kiếm về chỉ thị số 17 ngày 23 tháng 7 năm 2021.
Những tiếng loa tuyên truyền lưu động được công an phường Hàng Gai thực hiện từ sáng sớm ngày hôm nay.
Bên cạnh đó, các tổ công tác cũng dùng loa tay nhắc nhở tới từng tổ dân phố.
Trong việc thực hiện nghiêm công điện số 17 CT UB.
ND theo tinh thần của chỉ thị 16 CTTG của Thủ tướng Chính phủ.
Để tăng cường các biện pháp phòng chống dịch bệnh covid mười.
Công an phường đề ra để quyết tâm thực hiện bằng được cái chỉ thị 17 đối với đời sống của nhân dân.
Chúng tôi tuyên truyền bằng các hình thức để cho người dân hiểu và đồng tình ủng hộ.
Cái việc làm của công an phường.
Ngoài ra chúng tôi sẽ xử lý nghiêm những trường hợp cố tình vi phạm.
Và không chấp hành cái lệnh giãn cách xã hội của chỉ thị 17 của thành phố.
Từ khoảng 10 giờ, nhiều tuyến phố của Hà Nội.
Đã thưa vắng người qua lại, chỉ còn những cửa hàng thiết yếu mở cửa.
Đây là lần thứ hai Hà Nội phải thực hiện cách ly xã hội toàn thành phố theo chỉ thị số 16.
Lúc này, mỗi người dân cần tuân thủ nghiêm ngặt chỉ thị.
Thực hiện tốt các yêu cầu phòng chống dịch bệnh để ngăn chặn sự lây lan của dịch bệnh.
Trước diễn biến phức tạp của dịch bệnh COVID-19 trên địa bàn tỉnh Đồng Nai.
Và các tỉnh thành phố lân cận. Vào chiều ngày hôm qua 23 tháng 7.
Công an tỉnh Đồng Nai đã thành lập 10 tổ tuyên truyền lưu động công tác phòng chống dịch COVID-19.
Đồng thời nhắc nhở xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm quy định về phòng chống dịch COVID-19.
10 tổ lưu động bao gồm lực lượng cảnh sát giao thông, cảnh sát trật tự.
Phối hợp cùng với các phòng nghiệp vụ công an tỉnh.
Sẽ đi khắp các tuyến đường trên địa bàn thành phố Biên Hòa và huyện Vĩnh Cửu.
Để tuyên truyền nhắc nhở người dân chấp hành các quy định phòng chống dịch.
Bên cạnh đó, qua tuyên truyền, các tổ lưu động cũng thông tin về các mức phạt.
Đối với các hành vi vi phạm trong công tác phòng dịch theo quy định của pháp luật.
Việc công an tỉnh Đồng Nai đã thành lập 10 tổ tuyên truyền lưu động trên các tuyến đường.
Ở thành phố Biên Hòa và Vĩnh Cửu là nhằm vận động người dân chấp hành nghiêm chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Đồng thời xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm để ngăn chặn các nguồn lây của dịch COVID-19.
Trước đó ngày 14 tháng 7, Công an tỉnh Đồng Nai cũng đã thành lập 20 tổ công tác đặc biệt.
Với 122 cán bộ chiến sĩ kiểm tra lưu động về công tác phòng dịch trên địa bàn thành phố Biên Hòa.
Thành phố đã áp dụng biện pháp phòng dịch ở mức cao hơn, cấm người dân đi ra ngoài khi không cần thiết.
Với trường hợp ra khỏi nhà phải có giấy xác nhận di chuyển đúng một tuyến hai địa điểm.
để xếp chặt và xử lý những hành vi
Những hành vi vi phạm quy định chống dịch, Công an thành phố Đà Nẵng triển khai kế hoạch cao điểm.
Gia quân tuần tra chốt chặn tại hầu hết các tuyến đường trên địa bàn.
Những ngày đầu thực hiện giãn cách trên toàn thành phố, 300 cán bộ chiến sĩ được tăng cường về cơ sở.
Hỗ trợ công tác phòng dịch.
Các chốt chặn trên nhiều tuyến đường chính được thiết lập, kiểm tra tất cả người và phương tiện di chuyển qua chốt.
Theo ghi nhận, vẫn còn nhiều trường hợp người dân không xuất trình được giấy cam kết.
Và lý do chính đáng khi ra đường.
Trong những ngày đầu, tổ công tác sẽ tiến hành nhắc nhở, yêu cầu người dân quay đầu.
Những ngày tiếp theo, các trường hợp vi phạm sẽ được xử lý nghiêm.

Ra ngoài thì lực lượng cũng tiến hành nhắc nhở trong ngày đầu. Qua quá trình tuần tra kiểm soát, nếu phát hiện những trường hợp này.
Thì chúng tôi sẽ hỏi lý do anh ra đường vì lý do gì, có cần thiết hay không.
Nếu những trường hợp thuộc cần thiết thì chúng tôi cho phép người dân là được tiến hành.
Còn những trường hợp không cần thiết, chúng tôi buộc người dân phải trở về vị trí của nhà.
Theo cái nguyên tắc là nhà cách ly với nhà, người cách ly với người, phải chấp hành nghiêm.
Ngoài chốt chặn cứng, các tổ công tác của lực lượng 911, 8394 và lực lượng phản ứng nhanh.
Luôn được duy trì, thường xuyên tuần tra kiểm soát trên các tuyến trọng điểm phức tạp.
Về tình hình an ninh trật tự.
Một vấn đề nổi cộm trong thời gian thực hiện giãn cách là xuất hiện ngày càng nhiều nhóm thanh thiếu niên.